Thời điểm hiện tại thì nhu cầu đi lại, vận chuyển hàng hóa trên tuyến sông Hồng cũng bắt đầu gia tăng.
Nếu không có sự giám sát xử lý kịp thời thì nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông là rất cao.
Và trước tình hình này, thì Công an thành phố Hà Nội đã triển khai nhiều giải pháp để bảo đảm an toàn giao thông đường thủy.
Tại bến phà Hồng Vân, huyện Thường Tín, mỗi ngày có hàng chục chuyến phà qua lại nối Hưng Yên với Hà Nội.
Khi phóng viên có mặt, không có hành khách nào trên phà mặc áo phao theo quy định.
Tình trạng này diễn ra khá phổ biến ở hầu hết các bến đò, bến phà.
Và chỉ khi có mặt lực lượng chức năng thì việc sử dụng áo phao mới được thực hiện và cũng chỉ có tính chất đối phó.
Cũng yêu cầu là các đơn vị cùng phải vào cuộc. Theo nhận định của lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy, thời điểm từ nay đến cuối năm, lưu lượng người qua các bến phà sẽ tăng cao.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy Hà Nội tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các lỗi vi phạm.
Đồng thời tuyên truyền nhắc nhở các chủ phương tiện, người dân qua phà chấp hành nghiêm các quy định về an toàn giao thông đường thủy.
Thực hiện cái kế hoạch số 213 ngày 6 tháng 12 năm 2019 của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội.
Về mở đợt cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội trên địa bàn thành phố.
Thì đội tuần tra kiểm soát giao thông đường thủy số 3 chúng tôi đã tổ chức triển khai và quán triệt nghiêm túc đến cán bộ chiến sĩ trong đơn vị.
Trong đó có một cái nội dung trọng tâm là bảo đảm trật tự an toàn giao thông tại các bến khách ngang sông.
Chúng tôi cũng đã dự báo tình hình như vậy.
Từ cái vấn đề đó thì chúng tôi đã chủ động trong cái vấn đề tăng cường công tác tuần tra kiểm soát và nắm tình hình.
Cũng như là tổ chức tuyên truyền.
Đối với các chủ bến khách ngang sông.
Các giải pháp đảm bảo an toàn giao thông đường thủy trên dọc tuyến sông Hồng.
Đã và đang được lực lượng cảnh sát giao thông công an Hà Nội tích cực triển khai.
Tất cả nhằm đảm bảo cho người dân đi lại an toàn trước, trong và sau Tết Nguyên đán Canh Tý năm 2020.